Và các bạn đang theo dõi tin nóng 24 giờ. Thưa quý vị, thành phố Hồ Chí Minh thay đổi biện pháp kiểm soát thế nào theo nghị quyết 128? Không gây khó khăn cho người dân và không làm trái quy định của Trung ương là tinh thần được lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh khẳng định khi nói về kiểm soát đi lại theo nghị quyết 128.
Trao đổi với Dinh bên lề kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 15 chiều 20 tháng 10, Chủ tịch UBND tp Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi cho biết.
Thành phố đang khẩn trương xây dựng kế hoạch triển khai nghị quyết 128.
Tinh thần là ưu tiên các giải pháp đi lại và không gây khó khăn cho người dân doanh nghiệp.
Giải pháp an toàn là cụm từ đầu tiên được ông Phan Văn Mãi nhấn mạnh.
Khi nói về việc lên kế hoạch thực hiện nghị quyết 128 để vừa kiểm soát dịch, vừa sản xuất kinh doanh.
Nói về công tác xét nghiệm để kiểm soát dịch, ông Mãi cho biết.
Tp hcm thực hiện đúng tinh thần của nghị quyết 128 nhưng không thể buông được.
Tp hcm đang xây dựng hệ thống giám sát và cảnh báo dịch bệnh dựa trên những chỉ số, công cụ cụ thể và áp dụng công nghệ thông tin.
Căn cứ trên hệ thống giám sát này, tp hcm sẽ quan sát tình hình và ra quyết định phù hợp.
Bao gồm cả công tác xét nghiệm, kiểm soát người ra vào thành phố.
Cụ thể, thành phố sẽ quan sát số ca mắc covid mười chín phát hiện tại bệnh viện.
Hay việc áp dụng bộ tiêu chí hoạt động an toàn.
Của các lĩnh vực để xem địa bàn, địa điểm nào có nguy cơ.
Từ các thông tin chỉ điểm đó, cơ quan chức năng sẽ truy vết và lập tức khoanh vùng.
Sẽ có một cơ chế gọi là phản ứng nhanh.
Nếu một địa bàn nào bật lên, tức bùng dịch, thì sẽ có lực lượng kịp thời phát hiện để dập dịch, ông Mãi nói.
Từ các thông tin của hệ thống giám sát, thành phố sử dụng trí tuệ nhân tạo để phân tích, dự báo tình hình 3 đến 5 ngày tới về xu hướng tăng giảm của dịch.
Chủ tịch tp hcm cho biết.
Công cụ giám sát này đang được hoàn thiện và đã thí điểm ở quận 3, quận 7, Bình Tân và huyện Củ Chi.
Sau khi đánh giá kết quả thí điểm sẽ tính toán nhân rộng ra toàn thành phố.
Phải thay đổi cách kiểm soát, vẫn đảm bảo phòng chống dịch nhưng không gây ách tắc.
Đại tá Nguyễn Sĩ Quang, Phó Giám đốc Công an tp Hcm nêu quan điểm về việc bỏ chốt giám sát cửa ngõ.
Ông Quang cho biết, Công an tp Hcm có thể tăng thêm camera tại các cửa ngõ để giám sát tự động qua hệ thống nhận biết biển số LPR.
ANPR. Bên cạnh đó, lực lượng chức năng sẽ kiểm tra ngẫu nhiên thêm người ra vào để đảm bảo người dân chấp hành đúng quy định.
Phó Giám đốc Công an tp Hcm nhấn mạnh không thể làm thủ công và phải áp dụng công nghệ cao trong kiểm soát người ra vào thành phố.
Thành phố Hồ Chí Minh đang tính tới áp dụng công nghệ nhận diện khuôn mặt, nhưng quan trọng nhất vẫn là nhận biết biển số xe theo thời gian thực.
Để đối sánh thông tin với hệ thống dữ liệu chung của công an.
Tuy nhiên, ông Quang cũng nhìn nhận việc giám sát tự động sẽ khó khăn hơn.
Đối với người ngoại tỉnh vào tp hcm bởi đòi hỏi dữ liệu liên tỉnh từ Bộ Công an.
Đánh giá khẩn cấp độ dịch ở tp hcm để thích ứng an toàn.
Ubnd tp hcm giao Sở Y tế và các quận huyện, thành phố Thủ Đức đánh giá khẩn cấp độ dịch để thực hiện nghị quyết một trăm hai.
Về thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Phó Chủ tịch UBND tp hcm Dương Anh Đức đã ký văn bản gửi các quận, huyện và thành phố Thủ Đức.
Về triển khai nghị quyết 128 của Chính phủ, quyết định số 4800 của Bộ Y tế.
Hướng dẫn tạm thời thích ứng an toàn linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Theo đó, Ubnd tp hcm đề nghị lãnh đạo các địa phương căn cứ hướng dẫn của Sở Y tế.
Để khẩn trương đánh giá cấp độ dịch, báo cáo kết quả về Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Tp hcm chậm nhất ngày 21 tháng mười.
Ubnd tp giao Sở Y tế xác định cấp độ dịch của tp hcm trong ngày 21 tháng mười.
Để làm căn cứ đề ra biện pháp kiểm soát dịch, đảm bảo thích ứng an toàn, linh hoạt.
Kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Sở Y tế có trách nhiệm phối hợp với các sở ngành tham mưu xây dựng kế hoạch của thành phố.
Về triển khai thực hiện nghị quyết 128 trình ubnd tp thông qua trong ngày 22 tháng một.
Trước đó tại phiên họp Hội đồng Nhân dân tp hcm, Chủ tịch thành phố Phan Văn Mãi cho biết.
Thành phố chưa có kế hoạch tổng thể thực hiện theo nghị quyết 128 của chính phủ.
Tuy nhiên, các nội dung cơ bản của nghị quyết đã được cập nhật trong chỉ thị 18 của UBND tp.
Còn trong ngày 19 tháng 10, tại buổi sơ kết tình hình kinh tế xã hội 9 tháng.
Giám đốc Sở Y tế Tăng Chí Thượng cho biết, đến nay, tp Hcm đã đạt cấp độ 2 trong đánh giá mức độ dịch bệnh.
Chủ tịch thành phố Thủ Đức Hoàng Tùng cũng thông tin, qua đánh giá mức độ dịch tại thành phố.
Thì đã đạt tiêu chí cấp độ 1 trong 4 cấp độ dịch.
Thưa quý vị và các bạn, hiện nay tình hình chống dịch COVID-19.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đã có những chuyển biến tích cực, nhiều người dân đã quay trở lại thành phố làm việc.
Thế nhưng có một thực tế là tại các cửa ngõ vào thành phố Hồ Chí Minh, lực lượng cảnh sát giao thông.
Vẫn kiểm tra giấy xét nghiệm âm tính COVID-19 đối với tất cả người ngồi trên xe khi vào tp hcm.
Trong khi đó, ở chiều ngược lại từ thành phố Hồ Chí Minh đi các tỉnh nguy cơ thấp không bị kiểm tra giấy xét nghiệm.
Nhiều người dân cho rằng điều này bất cập và mâu thuẫn.
Theo đại diện phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt pc tám.
Công an tp hcm, hiện lực lượng chức năng tại 12 chốt cửa ngõ vẫn kiểm tra giấy xét nghiệm âm tính covid mười chín.
Đối với người dân ra vào tp hcm như trước đây vì chưa nhận được chỉ đạo mới từ cơ quan có thẩm quyền.
Cụ thể, tiếp tục kiểm tra giấy xác nhận tiêm chủng đủ hai mũi vaccine hoặc mũi một sau mười bốn ngày.
Hoặc f khỏi bệnh dưới 180 ngày, kèm giấy xét nghiệm âm tính covid mười chín trong thời hạn 72 giờ.
Người dân mới được vào tp hcm.
Thực tế này, theo nhiều người dân là bất cập và mâu thuẫn, bởi khi từ thành phố Hồ Chí Minh, vùng có nguy cơ cao.
Hiện theo tiêu chí của Bộ Y tế, đang ở giữa vùng vàng, nguy cơ trung bình, và vùng cam, nguy cơ cao. Đi.
Các tỉnh nguy cơ thấp, không bị kiểm tra giấy xét nghiệm. Do đó, không có lý do gì đi từ các tỉnh.
Nguy cơ thấp vào tp hcm vùng nguy cơ cao là phải kiểm tra và bắt buộc có giấy xét nghiệm âm tính.
Nhiều chuyên gia dịch tế khẳng định.
Thực tế nêu trên là mâu thuẫn, bất hợp lý và cần phải điều chỉnh ngay.
Chúng ta đang ở vùng nguy cơ cao, khi đi các tỉnh bị làm khó còn có lý. Đằng này.
Người từ các tỉnh ít nguy cơ và vùng nguy cơ cao lại phải có giấy xét nghiệm âm tính là điều vô lý.
Nên bỏ ngay để tránh phiền hà và không cần thiết, một chuyên gia đánh giá.
Một chuyên gia khác cho hay, nếu cần chỉ nên giám sát người có triệu chứng như sốt, ho, mệt mỏi.
Đau họng, mất vị giác và khứu giác, khó thở.
Còn với người tiêm đủ hai mũi vaccine, hoàn toàn khỏe mạnh, khai báo y tế đầy đủ.
Nên tạo điều kiện thuận lợi cho họ đi lại.
Tp hcm tỷ lệ tiêm chủng vaccine nhiều nhất và đạt tỷ lệ bao phủ cộng đồng cao hơn rất nhiều.
So với các địa phương khác. Mũi 1 là 98,8%, hai mũi là 76,3%. Trong đó tỷ lệ trên 50 tuổi tiêm đủ.
Hai mũi là 76,11%. Thành ra phải mở cửa để phát triển kinh tế, không thể kiểm soát một cách khắt khe như.
Vậy là điều không nên chút nào cả, chuyên gia dịch tễ này khuyến cáo.
Trong hướng dẫn tạm của Bộ Y tế về việc xét nghiệm, cụ thể hóa nghị quyết 128 của chính phủ cho thấy.
Các nhóm đối tượng nêu trên chưa thuộc trong diện phải làm xét nghiệm khi di chuyển. Do đó.
Việc phải có giấy xét nghiệm âm tính là điều không cần thiết, từ vùng nguy cơ thấp và vùng nguy cơ cao.
Cụ thể, việc xét nghiệm chỉ thực hiện theo địa bàn nguy cơ và nhóm nguy cơ. Với các trường hợp có.
Một trong các biểu hiện triệu chứng sốt, ho, mệt mỏi.
Đau họng, mất vị giác và khứu giác, khó thở. Không chỉ định xét nghiệm đối với việc đi lại.
Của người dân, chỉ thực hiện xét nghiệm đối với trường hợp đến từ địa bàn có dịch ở cấp độ bốn.
Hoặc cách ly y tế vùng phong tỏa và các trường hợp nghi ngờ hoặc có chỉ định điều tra dịch tễ. Đến.
Từ địa bàn có dịch ở cấp độ 3. Đối với người đã tiêm đủ liều vaccine và người đã khỏi bệnh.
Chỉ xét nghiệm khi có yêu cầu điều tra dịch tễ, với trường hợp cách ly y tế hoặc theo dõi y tế.
Và trường hợp đến từ địa bàn có dịch ở cấp độ 4 hoặc cách ly y tế vùng, phong tỏa.
Trước đó vào ngày 16 tháng 10, Bộ Giao thông Vận tải cũng đã ban hành hướng dẫn tạm thời về tổ.
Chức hoạt động vận tải của năm lĩnh vực: đường bộ, đường thủy nội địa, hàng hải, đường sắt, hàng không.
Theo đó, hành khách tham gia giao thông, trừ vận tải hàng không, đường sắt, chỉ cần phải đáp ứng.
Các yêu cầu như tuân thủ thông điệp 5K, khai báo y tế, thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch.
Các quy định về đối tượng xét nghiệm.
Được áp dụng theo hướng dẫn tạm thời của Bộ Y tế.
Liên quan đến việc đi lại giữa thành phố Hồ Chí Minh với các tỉnh, theo Chủ tịch UBND thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi.
Lãnh đạo tp hcm đã giao các sở ngành ngồi lại bàn và đề xuất phương án kiểm soát đi lại.
Đúng tinh thần nghị quyết 128 của Chính phủ, không gây khó khăn cho người dân, doanh nghiệp.
Chủ tịch Ubnd tp hcm Phan Văn Mãi trả lời về việc nhiều người dân phản ánh việc lực lượng cảnh sát giao thông.
Vẫn kiểm tra giấy xét nghiệm âm tính covid mười chín.
Tất cả người ngồi trên xe khi vào tp hcm.
Ông Mãi cho biết, tại buổi sơ kết kết quả thực hiện nhiệm vụ kinh tế xã hội trên địa bàn tp hcm.
Chín tháng đầu năm nay, ngày mười chín tháng mười, lãnh đạo thành phố có đề nghị các ngành y tế, giao thông, công an.
Phối hợp bàn và đề xuất phương án kiểm soát dịch đúng tinh thần nghị quyết 128 của chính phủ.
Theo đó, các cơ quan phải đưa ra giải pháp kiểm soát, vừa đảm bảo phòng chống dịch.
nhưng không gây khó khăn cho doanh nghiệp, người dân.
Ông Mãi cho hay.
Phương án kiểm soát và việc có kinh doanh hàng ăn uống tại chỗ hay không sẽ được bàn bạc.
và quyết định sớm trong thời gian tới.
Trong hướng dẫn tạm thời của Bộ Y tế về việc xét nghiệm.
Cụ thể hóa nghị quyết 128 của chính phủ cho thấy.
Các nhóm đối tượng nêu trên chưa thuộc trong diện phải làm xét nghiệm khi di chuyển.
Do đó, việc phải có giấy xét nghiệm âm tính là điều không cần thiết.
Từ vùng nguy cơ thấp và vùng nguy cơ cao.
Cụ thể, việc xét nghiệm chỉ thực hiện theo địa bàn nguy cơ và nhóm nguy cơ.
Với các trường hợp có một trong các biểu hiện triệu chứng như sốt, ho, mệt mỏi.
Đau họng, mất vị giác và khứu giác, khó thở.
Không chỉ định xét nghiệm với việc đi lại của người dân.
Chỉ thực hiện xét nghiệm trường hợp đến từ địa bàn có dịch ở cấp độ bốn.
hoặc cách ly y tế vùng phong tỏa.
Và các trường hợp nghi ngờ hoặc có chỉ định điều tra dịch tễ.
Đến từ địa bàn có dịch ở cấp độ ba.
Với người đã tiêm đủ liều vaccine và người đã khỏi bệnh f.
Chỉ xét nghiệm.
Khi có yêu cầu điều tra dịch tễ, trường hợp cách ly y tế hoặc theo dõi y tế.
và đến từ địa bàn có dịch ở cấp độ 4 hoặc cách ly y tế vùng phong tỏa.
Chủ tịch Phan Văn Mãi cũng cho biết, việc này đang được cân nhắc trên tinh thần.
Kiểm soát được dịch nhưng không gây cản trở, khó khăn cho doanh nghiệp và người dân.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp hcm Lê Hòa Bình cũng cho biết.
Thành phố đang tính toán phương án để không còn chốt kiểm soát.
Ở các địa bàn giáp danh, tạo điều kiện thuận lợi cho lưu thông hàng hóa.
và cung ứng lao động.
Từ ngày một tháng mười, thực hiện theo chỉ thị 18, tp hcm đã gỡ tất cả chốt kiểm soát.
Trong nội thành, nhưng vẫn duy trì 51 chốt kiểm soát, bao gồm 12 chốt chính.
Và 39 chốt phụ ở các quận huyện giáp danh các tỉnh để kiểm soát người.
và phương tiện ra vào.
Thông tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm tối 19 tháng 10 cho biết.
Đánh giá sơ bộ của Sở Y tế khi áp dụng theo cách tính mới của Bộ Y tế.
Tình hình dịch tại tp hcm đang ở cấp độ hai.
Màu vàng, nguy cơ trung bình.
Đây là cấp độ giảm một bậc so với thời điểm của tuần trước.
Cụ thể tiêu chí 1, số ca mắc trên 100.000 dân của thành phố đến thời điểm hiện tại.
Là 104,5, tương ứng với nguy cơ cao, vùng cam.
Số ca bệnh từ 50 đến 150 ca trên 100 dân trong tuần.
Tuy nhiên, tiêu chí 2 là tỷ lệ tiêm chủng người trên 18 tuổi đã được tiêm mũi một.
Của thành phố đạt gần 99%.
Tiêu chí ba, bắt buộc phải có.
Đó là khả năng thu dung điều trị ở hai cấp phường xã, các trạm y tế và cấp thành phố.
Là số giường hồi sức ICU cũng đã đáp ứng tốt.
Tuy nhiên, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật khuyến cáo cộng đồng cần chủ động tăng cường.
Các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Nếu chủ quan, cấp độ nguy cơ có thể tăng lên vì biến chủng Delta rất phức tạp.
Thưa quý vị và các bạn, Thành phố Hồ Chí Minh đang trong giai đoạn phục hồi kinh tế.
Sau đợt dịch COVID-19 lần thứ tư.
Để bảo vệ thành quả chống dịch đã đạt được, thành phố rất cần sự chung tay.
Góp sức của tất cả người dân trong việc phục hồi sản xuất, kinh doanh.
Đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Mỗi người dân cần tiếp tục thực hiện tốt thông điệp 5K.
Sau khi đã được tiêm đủ liều vaccine ngừa covid mười chín.
Chương trình của chúng tôi đến đây là kết thúc.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.